Hôm qua, một xe chở các quan sát viên kỹ thuật của Liên Hợp Quốc đã bị tấn công khi đang di chuyển ở khu vực thị trấn Remes, biên giới Liban, khiến một số người bị thương.
Một số nguồn tin an ninh cho hay, cuộc tấn công của Israel cùng ngày đã nhắm trúng chiếc xe đang chở ba quan sát viên Liên Hợp Quốc và một phiên dịch người Liban.
Tuy nhiên, phía quân đội Israel đã ngay lập tức phủ nhận thông tin này.
Lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại miền nam Liban, UNIFIL, cho hay đang tiến hành điều tra vụ việc.
Đồng thời nhấn mạnh việc nhắm mục tiêu vào các nhân viên gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc là không thể chấp nhận.
Giao tranh xuyên biên giới giữa quân đội Israel và lực lượng Hezbollah ở Liban đã leo thang kể từ khi xung đột giữa Hamas và Israel bùng phát.
Vào tháng 11 năm ngoái, lực lượng Liên Hợp Quốc tại Liban cho hay một trong những đội tuần tra của lực lượng này đã bị trúng đạn từ Israel.